Theo Sở Tài nguyên và Môi trường Đồng Nai, trên địa bàn tỉnh Đồng Nai có hàng chục mỏ đá vẫn đang khai thác.
Các mỏ đá này được phân bố theo cụm với nhiều mỏ đá cùng hoạt động.
Trong khi đó, việc đánh giá tác động môi trường chỉ được thực hiện cho từng mỏ.
Đồng Nai là tỉnh có trữ lượng đá xây dựng lớn nhất ở miền Nam.
Với 32 mỏ đá đang khai thác, tổng diện tích hơn 1.100 hectare.
Việc thiếu đánh giá tác động môi trường tổng thể cho từng cụm mỏ đá đã gây ra nhiều hệ lụy.
Bởi cơ quan chức năng không tính toán hết được những tác động đến môi trường.
Tại các khu vực quanh mỏ đá cả trong quá trình khai thác cũng như sau khi khai thác xong.
Thực tế cho thấy việc khai thác đá ở một số cụm mỏ tại Đồng Nai đã đe dọa đến cảnh quan xung quanh.
Việc tính toán mức độ ô nhiễm tại các cụm mỏ chưa đúng với thực tế.
Dẫn đến tình trạng ô nhiễm môi trường, nhất là ô nhiễm không khí.
Hiện ở Đồng Nai cũng như cả nước chưa có địa phương nào thực hiện đánh giá tác động môi trường với cụm mỏ.
Ngành chức năng Đồng Nai kiến nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường đưa ra hướng dẫn cụ thể.
Tạo tiền đề cho việc đánh giá tác động môi trường tại các cụm mỏ.